Cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Vĩnh Long đang điều tra vụ án mạng nghiêm trọng xảy ra vào tối ngày 15 tháng 9.
Tại một khu nhà cho thuê ở khóm 4 phường 3, thành phố Vĩnh Long khiến một người tử vong.
Theo thông tin ban đầu, vào khoảng 18 h 30 phút, Ngô Hoàng Trí trú tại huyện Long Hồ được người thanh niên khác trở về khu trọ.
Trí đã cầm dao đến phòng của anh Nguyễn Hòa Thuận, gọi cửa và xông vào đâm anh Thuận trọng thương.
Nạn nhân được người dân đưa đi cấp cứu nhưng đã tử vong.
Ngay sau khi gây án thì Trí đã lên xe của thanh niên lạ mặt chở đi chạy trốn.
Được sự vận động của lực lượng công an tỉnh Vĩnh Long, trưa ngày 16 tháng 9, Trí đã đến cơ quan công an đầu thú.
Bước đầu khai nhận đâm anh Thuận do có xảy ra mâu thuẫn vào trưa cùng ngày.